Thưa quý vị, tại Nghệ An lừa đảo chiếm đoạt gần 8 tỷ đồng.
Đối tượng Âu Thị Thanh Hằng trú tại phường Vinh Tân, tp Vinh.
Vừa bị công an tỉnh Nghệ An bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không có nghề nghiệp ổn định nhưng Hằng thường xuyên đăng tải các hình ảnh ăn chơi.
Tại các địa điểm sang trọng, đi xe sang, ở trung cư cao cấp.
Khoe tài sản hàng tỷ đồng và tự giới thiệu bản thân là một doanh nhân bất động sản thành đạt.
Để thu hút sự theo dõi của nhiều người và kêu gọi các nhà đầu tư.
Với thủ đoạn trên, Hằng đã lừa đảo và chiếm đoạt số tiền gần 8 tỷ đồng.
Của một nạn nhân trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Hiện chuyên án vẫn đang được điều tra mở rộng.
Quan sát thấy gia chủ vừa ra khỏi nhà, Nguyễn Văn Quốc chú tại huyện Tân Hiệp.
Đã bẻ xong cửa sổ chui vào trong để lấy trộm tài sản có giá trị gần 85 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Đối tượng đã bị công an bắt giữ chỉ sau một ngày gây án.
Tại cơ quan công an, Quốc khai nhận đã gây ra vụ trộm và lấy đi nhiều trang sức vàng và tiền mặt.
Số vàng trộm cắp được, đối tượng đem bán lấy tiền tiêu xài và đem về cho mẹ ruột là bà Trần Thị Ớt.
Nghi ngờ đây là tài sản bất minh nên bà ớt đã đưa cho người anh ruột Quốc.
Đem đến công an trình báo và giao nộp.
Tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp, công an huyện Tân Hiệp đã phát hiện.
Quốc đang tàng trữ trong túi hai bịch ma túy đá, đối tượng đã bị khởi tố và bắt tạm giam.
Về tội trộm cắp tài sản và tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bất ngờ đột kích một trang trại trên địa bàn thôn Phương Bằng, xã Hồng Hưng, huyện Gia Lộc.
Lực lượng công an Hải Dương đã bắt quả tang 41 đối tượng đang tụ tập đánh bạc bằng hình thức đá gà.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai con gà đá, 9 ô tô, 8 xe máy, hơn 200 triệu đồng và nhiều tăng vật khác.
Trang trại trên thuộc sở hữu của Đào Hải Nam trú tại thành phố Hải Dương, được giao cho Hoàng Đức Hiệp quản lý.
Từ đầu tháng 5 năm 2022, Hiệp chỉ đạo người tìm lôi kéo sắp xếp cho các đối tượng có gà trọi vào trong trang trại.
Để tổ chức đá gà ăn tiền và thu tiền phế.
Vụ án đã bị công an tỉnh Hải Dương khởi tố để điều tra các đối tượng có liên quan.
Nguyễn Quốc Khánh tạm trú tại quận Hải Châu, đối tượng chuyên tham gia vào các vụ hỗn chiến.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng trong thời gian qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Triểu ra quyết định truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.
Vừa bị công an quận Cẩm Lệ bắt giữ.
Cụ thể, Nguyễn Quốc Khánh bị công an quận Liên Triểu truy nã về việc có tham gia vào một vụ án cố ý gây thương tích.
Trong quá trình điều tra thì bỏ trốn.
Sau đó Khánh tiếp tục giao du với nhiều nhóm thanh thiếu niên tham gia nhiều vụ đánh nhau khác.
Trên địa bàn toàn thành phố và được cơ quan công an các nơi truy tìm để làm việc.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin.
Nhanh 9 giờ, phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
với tinh thần phục vụ an toàn tuyệt đối sea games ba mươi một

Rất nhiệt tình chu đáo. Với tinh thần phục vụ an toàn tuyệt đối SEA Games 31 và xây dựng hình ảnh đẹp về người công an nhân dân Việt Nam trong lòng nhân dân và bạn bè quốc tế, Công an tỉnh Bắc Giang sẽ nỗ lực vượt bậc để hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị quan trọng này trong những ngày tiếp theo. Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Quảng Ninh, ông Nguyễn Mạnh Hà cho biết.
Sau khi thống nhất với Liên đoàn bóng đá châu Á AFC, Quảng Ninh sẽ phát hành 14.500 giấy mời.
Xem các trận bán kết môn bóng đá nữ.
Sea Games 31 được tổ chức vào chiều tối ngày mai 18 tháng 5.
Trên sân vận động Cẩm Phả, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Dự kiến số giấy mời trên sẽ bắt đầu được phát tới tay người hâm mộ kể từ sáng ngày mai 18 tháng 5.
Đây là lượng giấy mời phát hành tối đa so với sức chứa 16.000 chỗ ngồi của sân vận động Cẩm Phả.
Số lượng giấy mời phát hành được tính toán dựa trên sức chứa của sân Cẩm Phả.
Trừ đi chỗ ngồi ở khu vực dành cho phóng viên, cổ động viên đội khách và khu vực dành cho đội bóng dự khán.
Theo ban tổ chức SEA Games 31, trận bán kết 1 giữa Thái Lan và Philippines.
Sẽ diễn ra vào lúc 15 h 30 phút ngày 18 tháng 5.
Trận bán kết 2 giữa Việt Nam và Myanmar được tổ chức vào lúc 19 giờ cùng ngày.
Cả hai trận đấu đều diễn ra trên sân vận động Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển vừa tổ chức cuộc thi Em yêu biển đảo quê hương.
đây là cuộc thi được triển khai từ năm hai nghìn mười ba
2013 cho học sinh trung học cơ sở trên khắp cả nước.
Với mục đích tuyên truyền sâu rộng luật cảnh sát biển Việt Nam, luật biển Việt Nam.
Qua đó hun đúc tình yêu biển đảo cho lứa tuổi học sinh.
Cuộc thi đón nhận sự tham gia đông đảo của các em học sinh.
Trong những năm vừa qua, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam đã chủ động tiến hành.
Phối hợp tốt các hoạt động tuyên truyền biển đảo, luật cảnh sát biển Việt Nam.
Tại các địa phương và trên các vùng biển, hoạt động bằng nhiều hình thức khác nhau.
Trong đó tổ chức cuộc thi Em yêu biển đảo quê hương là một trong các hình thức.
Đã tạo được dấu ấn sâu đậm, có sức lan tỏa lớn trong nhân dân.
Nhất là đối với thế hệ thanh thiếu niên hiện nay.
Thông qua cuộc thi, góp phần bồi đắp, xây dựng lòng yêu nước, tình yêu biển đảo quê hương.
Từ đó đã ươm mầm, vun đắp tình yêu quê hương đất nước nói chung.
Yêu biển đảo Tổ quốc nói riêng trong các em học sinh ngay từ trên ghế nhà trường.
Chiều qua 16 tháng 5, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Đã tổ chức Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ.
Năm, nhiệm kỳ 2022.
Trong nhiệm kỳ qua, Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường đã luôn phát huy tinh thần của tuổi trẻ.
Với nỗ lực rèn luyện, phấn đấu, đoàn kết, sáng tạo, cán bộ đoàn thanh niên Cục Cảnh sát.
Phòng chống tội phạm về môi trường đã thực hiện thắng lợi các nội dung, mục tiêu.
Phương hướng đề ra trong nghị quyết Đại hội Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh của Cục lần thứ tư.
Với khẩu hiệu "Tuổi trẻ Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường".
Xung kích trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và các vi phạm pháp luật.
Về môi trường, tài nguyên, an toàn thực phẩm, Ban chấp hành đoàn thanh niên của cục.
Trong nhiệm kỳ mới sẽ tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt, gắn phong trào đoàn.
Với công tác chuyên môn, kế thừa và phát huy tốt truyền thống vẻ vang của đơn vị.
Thực hiện nhiệm vụ chính trị, lập nhiều chiến công trong công tác chuyên môn nghiệp vụ.
Sẵn sàng vượt qua mọi khó khăn, gian khổ để hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Trong phần tiếp theo của chương trình, việc đổi mới, hoàn thiện cơ chế chính sách.
Kịp thời tháo gỡ những vướng mắc, giảm điểm nóng về đất đai là những yêu cầu đang được đặt ra.
Từ mùng 1 tháng 6 tới đây, xe không đủ điều kiện đi vào cao tốc Hà Nội Hải Phòng sẽ bị xử phạt nghiêm.
Thưa quý vị, đất đai luôn là vấn đề được dư luận quan tâm bởi thực tế là thời gian vừa qua.
Những bất cập, hạn chế liên quan đến cơ chế chính sách quản lý về đất đai còn nhiều tồn tại.
Những tranh chấp và điểm nóng về đất đai vẫn có diễn biến phức tạp.
Và trong bài phát biểu khai mạc Hội nghị Trung ương năm mới đây, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh.
Một thực trạng khi không phải ngẫu nhiên trong thời gian qua có tới hơn 70% số vụ tố cáo.
Khiếu nại thuộc về lĩnh vực đất đai.
Vấn đề quản lý và sử dụng đất đai là một trong những nội dung trọng tâm được Hội nghị Trung ương 5 khóa 13.
Tập trung nghiên cứu thảo luận.
Theo đó, hội nghị đã thống nhất cao ban hành nghị quyết mới về tiếp tục đổi mới, hoàn thiện thể chế chính sách.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả, quản lý và sử dụng đất, tạo động lực đưa nước ta trở thành nước phát triển có thu nhập cao.
Thể chế chính sách về đất đai phải được hoàn thiện đồng bộ và phù hợp với thể chế phát triển kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Kiên quyết khắc phục tình trạng đầu cơ đất, sử dụng đất không đúng mục đích, lãng phí, tham nhũng tiêu cực, gây khiếu kiện, bức xúc trong nhân dân.
Đất đai phải được điều tra, đánh giá, thống kê, kiểm kê, lượng hóa, hạch toán đầy đủ trong nền kinh tế.
Được quy hoạch sử dụng hợp lý với tầm nhìn dài hạn, hài hòa lợi ích giữa các thế hệ, các vùng miền, giữa trung ương và địa phương, giữa phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, bảo vệ môi trường và thích ứng với biến đổi khí hậu, bảo đảm an ninh lương thực quốc gia.
Tình trạng sốt đất ảo diễn ra khá phổ biến.
Nhiều hình ảnh mua bán ở nhiều điểm phân lô bán nền, thậm chí còn diễn ra nhộn nhịp, ồ ạt.
Và khi cơn sốt đi qua, không ít người đã trở thành nạn nhân phải chịu cảnh mất tiền oan.
Trục lợi từ hoạt động đấu giá đất cũng đang xuất hiện nhiều hơn.
Điển hình như cuộc đấu giá đất tại khu đô thị mới Thủ Thiêm vừa qua.
Thực trạng này sẽ mang lại những hệ lụy tiêu cực tới thị trường bất động sản, gây khó khăn cho công tác thu hồi đất và có dấu hiệu trục lợi. Rõ ràng là việc đổi mới, hoàn thiện cơ chế chính sách, kịp thời tháo gỡ những vướng mắc, giảm điểm nóng về đất đai là những yêu cầu đang được đặt ra. Xung quanh nội dung này, trong vấn đề và chính sách.